Tuần qua, Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc Hà Nội đã diễn ra chương trình biểu diễn nghệ thuật truyền thống Hàn Quốc.
Chương trình có sự tham gia của đoàn nghệ thuật truyền thống Hàn Quốc thuộc Hội Nghiên cứu Văn hóa Uri Hàn Quốc.
Các nghệ sĩ đến từ xứ sở Kim Chi đã mang đến cho khán giả những tiết mục nghệ thuật truyền thống mang đậm dấu ấn văn hóa Hàn Quốc.
Theo nhịp đệm của các nhạc cụ truyền thống với ý nghĩa xua đuổi điều không tốt, cầu mong hạnh phúc.
Múa trống Seo Yang Gu và đặc biệt biểu diễn múa trống vùng Jindo, độc đáo tràn đầy năng lượng.
Chương trình nhằm góp phần quảng bá, giới thiệu về nét văn hóa độc đáo cùng nghệ thuật truyền thống của Hàn Quốc đến với khán giả Việt Nam.
Đồng thời nâng cao tinh thần đoàn kết, hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Mới đây, ngày hội trao yêu thương nhận hạnh phúc Một Tài Nai 2017 với chủ đề xoa dịu nỗi đau người ở lại.
Nhằm gây quỹ ủng hộ những em nhỏ là nạn nhân của tai nạn giao thông đã diễn ra tại công viên văn hóa Đầm Sen, thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình do Báo Phụ nữ Việt Nam phối hợp với Tổng lãnh sự quán Nhật Bản và Công ty Cổ phần Dịch vụ và Du lịch Phú Thọ tổ chức.
Chương trình được bắt nguồn từ hoạt động thu gom đồ cũ để làm những việc có ích cho đời ở Nhật Bản.
Từ ý tưởng đó, ngày hội Mottainai đã được tổ chức ở Việt Nam bắt đầu từ năm 2013 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong ngày hội, các món đồ cũ được ủng hộ từ các tấm lòng hảo tâm, các dịch vụ làm đẹp, vui chơi, ẩm thực sẽ được bán với mức giá chỉ từ 5.000 đồng một sản phẩm trở lên nhằm gây quỹ để sẻ chia với những mất mát, nỗi đau của những người ở lại.
Đồng thời kêu gọi ý thức của cộng đồng trong việc đảm bảo an toàn khi tham gia giao thông cho chính mình và mọi người.
Hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống bộ.
Đội Biên phòng, vừa qua tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã tổ chức gặp mặt báo chí giới thiệu về bộ phim tài liệu Những trang sử biên thùy do Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng phối hợp với hãng phim truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh sản xuất.
Bộ phim gồm 30 tập chia thành 3 phần theo các chủ đề.
Ông cha ta giữ yên bờ cõi, nối nghiệp biên phòng và vững vàng nơi phên dậu, phản ánh công cuộc bảo vệ, giữ gìn biên cương bờ cõi của các thế hệ người Việt.
Qua đó khơi gợi lòng tự hào dân tộc, động viên, cổ vũ nhân dân cả nước cùng hướng về biên giới.
Nhấn mạnh nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng bộ đội biên phòng là quản lý bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới, phân giới cắm mốc, phòng chống tội phạm, cứu hộ cứu nạn, vận động quần chúng.
Sách gồm 130 tác phẩm là những bức ảnh đẹp nhất được tác giả chụp trong 20 năm về người phụ nữ Việt Nam với tà áo dài và áo yếm.
Sách ảnh Mùa nắng phai gồm 130 tác phẩm ảnh về người phụ nữ Việt Nam được họa sĩ, nhiếp ảnh gia Nguyễn Quốc Dũng đã kể bằng cả tâm huyết, tình yêu và sự sáng tạo của mình.
Trong mỗi khung hình của Nguyễn Quốc Dũng, yếu tố hội họa và nhiếp ảnh luôn song hành, hài hòa từ bố cục đến màu sắc, ánh sáng.
Nguyễn Quốc Dũng luôn biết kết hợp cả yếu tố ảnh báo chí và ảnh nghệ thuật, tức là chú trọng cả nội dung và hình thức.
Trong đó nội dung áo dài, áo yếm được chọn là đề tài xuyên suốt.
Cuốn sách nó là Mùa nắng phai.
Nó là một cái mùa nắng rất là cũ, nó rất là cổ điển, rất classic.
Nó ngày xưa rồi, nó phai nhạt.
Thế nhưng mà mình muốn đưa lại cho mọi người thấy một những cái hình ảnh.
Các cái cô gái.
Trong những cái nắng mới với cái trang phục nó tương đối cũ như vậy.
Tôi không dám nói là cổ nhưng mà nó tương đối cũ.
Thì những cái đó thì nó có vẻ như là gợi lại những cái ký ức, gợi lại những cái kỷ niệm, cái đẹp.
Buổi ra mắt sách ảnh Mùa nắng phai của họa sĩ.
Nhiếp ảnh gia Nguyễn Quốc Dũng có sự tham dự của đông đảo những người bạn trong nghề.
Những khán giả yêu thích những bức ảnh của anh.
Và cả những cô gái Việt trong tà áo dài, áo yếm.
Đã từng xuất hiện như những nàng thơ trong ảnh của Nguyễn Quốc Dũng những năm qua.
Tôi hợp tác với anh Dũng đến nay đã được 3 năm rồi.
Lần đầu tiên hai anh em gặp nhau thì cũng vô tình qua Facebook thôi.
Sau đó thì anh ấy có nhắn một cái tin.
Bảo anh thấy em mặc áo dài cũng được, có đi chụp với anh không?
Là tôi nhận lời đi chụp.
Và bức ảnh đầu tiên là ở đầm Vân Long, Ninh Bình.
Và từ đó đến nay là bây giờ đã được 3 năm.
Tôi cảm thấy rất là vinh dự và tự hào.
Khi được là một trong những gương mặt xuất hiện trong những bức ảnh của anh Dũng.
Và đặc biệt hơn là lần này anh ra mắt một cuốn sách ảnh.
Tôi nghĩ rằng là chắc chắn là sẽ có 102.
Bởi vì ở trong đó là cái hình ảnh của người phụ nữ Việt Nam nó hiện lên rất là chân thực và rõ nét.
Nó rất là nhiều những cái cung bậc cảm xúc mà ngay đến chính bản thân tôi.
Khi xem những cái bức ảnh đó là cũng cảm thấy xúc động.
Cái điểm đặc biệt mà tôi nhìn thấy ở trong cái ảnh của nhiếp ảnh gia Nguyễn Quốc Dũng.
Thì cái điều này.
tôi cũng đã nhận ra là

Thấy từ lâu.
Tức là tất cả các cái nhân vật của anh Nguyễn Quốc Dũng.
Theo như tôi biết được, ngoài đời mỗi người đều có một cái tính cách khác nhau.
Có nhiều cách người cũng hết sức là náo hoạt.
Có nhiều người cũng rất là vui vẻ.
Nhưng mà đến khi họ mặc cái áo dài và đứng trước ống kính của Nguyễn Quốc Dũng.
Bỗng dưng tất cả đều trở nên thùy mị thướt tha.
Và đều cho có một cái gì đó nó rất là duyên dáng.
Kể cả những cái bức ảnh nó mang tính trầm tư.
Hay là có đến những các cái bức ảnh nó thể hiện.
Một cái sự gọi là nhí nhảnh vui tươi.
Thì trong tất cả cái đó nó tràn ngập.
Nó bao phủ đấy là một cái không khí của sự lãng mạn.
Sau buổi triển lãm tại Hà Nội.
Mùa nắng phai sẽ tiếp tục được ra mắt tại Hội An.
Từ ngày 16 đến ngày 22 tháng 8 năm 2015.
Và tại thành phố Hồ Chí Minh vào đầu năm 2000.
Qua những bức ảnh của mình.
Nguyễn Quốc Dũng muốn mang lại cho người xem những giá trị tâm hồn.
Cảm nhận cái duyên của người phụ.
họ luôn nhận được những cái duyên của người phụ nữ
Đẹp trong bất cứ hoàn cảnh, thời đại nào.
Và đó cũng là cách để gìn giữ những giá trị văn hóa Việt.
Đến hẹn lại lên.
Cứ mỗi dịp thu về là những người yêu sách thủ đô.
Lại được hòa mình vào không khí của hội sách thu.
Năm nay, khi đã có một không gian dành riêng cho sách và văn hóa đọc.
Tại phố sách 19 tháng 12.
Hội sách thu 2017 được tổ chức tại đây.
Với những hoạt động vô cùng thiết thực.
Và ý nghĩa.
Với mong muốn mang đến cho bạn đọc một không gian văn hóa.
Nơi mà độc giả tìm được những cuốn sách bổ ích.
Phù hợp với lứa tuổi.
Và được tương tác cùng với các tác giả nổi tiếng.
Hay chia sẻ kinh nghiệm.
Thói quen đọc sách hiệu quả.
Ban tổ chức Hội sách Thu 2000.
Đã có nhiều đổi mới.
Cả về nội dung cũng như hình thức thiết kế.
Các gian trưng bày, giới thiệu sách.
Ấn tượng đầu tiên với bạn đọc.
Có lẽ là mô hình mê cung sách.
Xuất hiện ngay chính giữa không gian phố sách.
Chúng tôi muốn có một cái điểm nhấn.
Đó chính là cái mê cung sách.
Bởi vì sao? Bởi vì chúng tôi muốn thu hút các.
Đến với cái hội sách, bởi vì khi đến.
Hay là mua những cuốn sách mới.
Mà các bạn còn được đắm chìm trong một cái không gian toàn sách là sách.
Và chúng tôi muốn tạo một cái trò chơi.
Để tạo cái hứng thú cho các bạn.
Khi mà các bạn đến với hội sách.
Cũng như là các bạn tiếp xúc với sách.
Hội sách là nơi đáp ứng nhu cầu.
Tìm đọc sách của nhiều đối tượng độc giả.
Có mặt từ rất sớm.
Chị Nguyễn Thủy Linh cùng cô con gái nhỏ.
Mong muốn đến với hội sách.
Để tìm được những cuốn sách ưng ý.
Phù hợp với lứa tuổi và sở thích.
Cho cả chị và cô con gái nhỏ của mình.
Mình với cả con gái của mình.
Vẫn thường xuyên đến đây.
Không phải là một lần như này mà là hàng tuần.
Gần như là một tuần mình phải đến 3 đến 4 lần.
Lý do thứ nhất là.
Đây là nơi mà cũng gần nhà mình.
Thứ hai là mình rất là thích đọc sách.
Và cũng mong muốn là.
Không những bản thân mình mà sẽ truyền.
Cái cảm hứng về đọc sách cho con gái của mình.
Theo cá nhân thì mình chọn những cái đầu sách.
Gọi là sách self-help.
Sách về kinh doanh, phát triển kinh doanh.
Còn về cho con cái của mình thì.
Mình yêu thích những cái đầu sách mà.
Chẳng hạn như là sách kinh điển mà chuyển thể.
Ví dụ là sách về doanh nhân.
Nhưng mà bé nhà mình chẳng 5 tuổi.
Thì mình chỉ mua những cái cuốn.
Chẳng hạn như là Alpha Book ấy.
Thì có những cuốn về Columbus.
Hoặc là về Helen Keller, những tấm gương.
Để mà mình có thể dạy cho con mình.
Tấm gương vượt khó.
Hoặc là để phát triển những cái ước mơ đầu đời rồi.
Nhưng mà nó có cả hình.
Thì đấy là những cuốn sách rất là hay.
Thậm chí là mình có thể mua tặng.
Mình đã mua tặng cho bạn bè của mình.
Còn với các bạn sinh viên.
Những cuốn sách với nội dung phong phú.
Hình thức đẹp mắt mà lại được bán.
Với giá rất ưu đãi.
Chỉ có tại hội sách là lựa chọn hàng đầu của họ.
Đây là cơ hội tốt.
Để các bạn trẻ mua về những cuốn sách.
Bổ ích cho mình và cho người thân.
Em đến đây là để mua.
Sách tiếng Trung và mua sách kinh doanh.
Nhưng mà thì em mới mua được.
Một vài quyển sách thiếu nhi cho.
Mấy bạn nhỏ ở nhà thôi ạ.
Em cũng rất là muốn mua sách.
Văn học nước ngoài vì nó khá là hay.
sách văn hóng nước ngoài
Đối với em là thể loại rất là hấp dẫn.
Trong khuôn khổ Hội sách Thu.

Đã diễn ra nhiều chương trình.
Hoạt động thú vị, trong đó.
Đáng chú ý là talk show.
Và các hoạt động tương tác với các bậc phụ huynh.
Và con em của mình với chủ đề.
Chọn sách gì khi con chưa biết đọc?
Nhiều bố mẹ đã ngộ nhận rằng.
Trẻ đọc còn chưa sõi.
Mua sách làm gì?
Thực tế, 7 cột mốc phát triển chính.
Não nhất của trẻ đều rơi vào giai đoạn.
Năm đầu đời. Chính vì vậy.
Trên thế giới đã có những dòng sách.
Dành cho trẻ dưới 6 tuổi nhằm.
Giúp trẻ phát triển các giác quan cùng ngôn ngữ.
Vậy ở Việt Nam.
Các bố mẹ có thể chọn sách gì cho trẻ?
Khi các con còn chưa biết đọc.
Với cái cách đọc truyền thống.
Thì người ta vẫn cứ nghĩ rằng là khi mà một con người biết chữ.
Thì mới có thể tham gia.
Vào câu chuyện là đọc sách.
Tuy nhiên thì với cái sự phát triển.
Của ngành xuất bản.
Hiện nay cũng như cái sự quan tâm của toàn xã hội.
Đối với trẻ, với việc đọc sách của trẻ.
Thì đã có những cuốn sách.
Để dành cho những trẻ.
Từ khi rất là nhỏ. Ví dụ như.
Những cái cuốn sách vải trẻ có thể tự.
Mình lật giở.
Từng trang sách, thậm chí là gặm.
Nhấm cái trang sách đó.
Khi mà trẻ làm quen với sách.
Rồi đến những cuốn sách.
Bìa dày để trẻ bắt đầu làm quen.
Với các hình khối, các màu sắc.
Lớn hơn một chút nữa.
Thì lại có những cuốn sách.
Theo kiểu là lật giở.
Đến với chương trình.
Các bậc phụ huynh và con em của mình.
Đã được tìm hiểu về sách tương tác.
Và ưu thế của dòng sách này.
Trải nghiệm năm dòng sách tương tác.
Đã xuất hiện tại Việt Nam.
Trải nghiệm những cuốn sách chuyển động đầu tiên.
Tại Việt Nam được mua bản quyền của Pháp.
Tham gia trò chơi đuổi hình.
Chữ để nhận quà tặng là sách lật mở.
Từ ban tổ chức.
Xuất bản lần đầu tại Pháp.
Với tên gọi Kizi Dog.
Do nhà xuất bản Nathan của Pháp phát hành.
Bộ sách chuyển động thông minh.
Đã nhanh chóng được phổ biến.
Tại 22 quốc gia khắp thế giới.
Và trở thành một trong những bộ sách bán chạy nhất.
Dành cho trẻ trong độ tuổi từ 0 đến 6 tuổi.
Tại Việt Nam.
Bộ sách gồm 31 cuốn.
Tương ứng với 31 chủ đề từ vựng.
Màu sắc, phương tiện giao thông.
Các loài vật, các món ăn của bé.
Các hình ảnh chuyển động.
Của bộ sách không chỉ giúp bé ghi nhớ.
Từ nhanh chóng, phát triển tư duy.
Logic về vận động của các sự vật.
Mà còn giúp bé luyện các hoạt động bằng tay.
Khi tự mình điều khiển các khuôn hình. Mình nhận thấy là những cuốn sách mà hai mẹ con mình vừa được thao tác ấy, thì màu sắc thứ nhất là rất đẹp, hình ảnh xinh.
Vì thế mà cái độ tuổi 2 tuổi như cháu ấy thì đang rất là ham tìm hiểu, khám phá về thế giới xung quanh. Thì những cuốn sách mà sinh động và hấp dẫn như thế thì sẽ kích thích sự sáng tạo của cháu. Cháu sẽ mở rộng hơn cái tìm hiểu về thế giới xung quanh. Cháu có những cái suy nghĩ tích cực hơn và qua đó mà những cái hiểu biết của cháu cũng sẽ được mở rộng hơn. Mình thấy là những cuốn sách khá là hiệu quả đấy. Với mong muốn đưa sách tiếp cận.
Đến bạn đọc dễ dàng hơn.
Để mỗi cuốn sách là một món quà.
Hội sách Thu hướng tới xây dựng thói quen đọc sách.
Coi đó là một nét đẹp văn hóa.
Trong đời sống xã hội nói chung.
Và thủ đô Hà Nội nói riêng. Chương trình Đời sống văn.